Mặc dù gặp nhiều khó khăn do đại dịch Covid-19 và phải tạm hoãn trong 2 tháng.
Nhưng giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 năm nay.
Lại ghi nhận số lượng vận động viên cùng số đoàn tham gia tăng đáng kể.
Mời quý vị cùng xem những vận động viên đội bóng bàn lần đầu tham gia.
Họ nghĩ gì về giải đấu cao nhất về chuyên môn trong hệ thống giải quốc gia này?
So với năm 2019, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân năm nay.
Tăng thêm 30 vận động viên cùng 3 đoàn mới tham gia tranh tài.
Bên cạnh đội bóng bàn Ti Long, đoàn Bình Dương được chú ý hơn cả.
Khi bước vào giải đấu với những vận động viên trẻ đầy tiềm năng.
Và hứa hẹn là kế cận cho làng bóng bàn Việt Nam thi đấu tại các giải quốc tế.
Dù mới là lần đầu tiên tranh tài tại giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân.
Và phải đối đầu với những vận động viên kỳ cựu.
Nhưng đoàn Bình Dương đã thể hiện được những kỹ thuật chơi đánh bóng không hề thua kém đối thủ. Đội Bình Dương năm nay đi giải báo nhân dân này cũng vận động viên cũng tương đối nhỏ, thì các cháu đi với mục tiêu là cọ sát là chủ yếu, và tiến sâu được càng sâu thì càng tốt, mà không tiến sâu được thì các cháu cũng ít nhất các cháu cũng học hỏi được cái kinh nghiệm của các đàn anh đàn chị đi trước.
Đội bóng bàn Chuyên Quyền 4T rất hào hứng khi lần đầu được thử sức.
Tại giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38.
Dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Nguyễn Minh Thơ.
Người từng là huấn luyện viên của đội bóng bàn Thành phố Hồ Chí Minh nhiều năm.
Cùng với sự chuẩn bị kỹ lưỡng ngay trước thềm giải đấu.
Trung quyền 4T đã chứng tỏ là đội đáng gờm khi liên tục bám đuổi tỷ số.
Và gây khó khăn cho các đối thủ. Khi mà mình tham gia cái giải này á, bằng một cái tinh thần rất là phóng khoáng, giao lưu, được gặp gỡ, được tiếp xúc với lại.
Cái vận động viên mạnh như vậy thì với mình nó cũng là cái cơ hội không phải lúc nào cũng có. Ngoài việc quy tụ đầy đủ các vận động viên đỉnh cao trong cả nước.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 đã mang đến những gương mặt mới.
Góp phần động viên thúc đẩy phong trào tập luyện thể thao nói chung, bóng bàn toàn quốc nói riêng.
Qua đó tìm ra những nhân tố mới cho đội tuyển quốc gia.
Dự các giải đấu quốc tế trong năm 2020, hướng tới SEA Games 31 tổ chức tại Việt Nam trong năm 2021.